Tại Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa diễn ra triển lãm ảnh thời sự nghệ thuật mang tên.
Không xa đâu Trường Sa ơi, với sự tham gia của đại diện lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên cùng đông đảo hội viên Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh trong và ngoài tỉnh.
Triển lãm trưng bày giới thiệu với công chúng 75 bức ảnh đặc sắc ghi lại cuộc sống sinh hoạt, làm việc và sẵn sàng chiến đấu của các chiến sĩ hải quân anh hùng.
Đây là những tác phẩm ảnh do nghệ sĩ nhiếp ảnh Đỗ Khánh Vân, hội viên Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Thái Nguyên thực hiện trong chuyến đi công tác Trường Sa vào tháng 1 năm 2000.
Điểm nhấn tại triển lãm là việc đấu giá hai bức ảnh mang tên Cập Bến và Lướt trên ngọn sóng.
Toàn bộ số tiền bán đấu giá được tác giả dành để mua máy lọc nước gửi tặng các chiến sĩ tại đảo An Bang.
Toàn bộ 75 bức ảnh trưng bày tại triển lãm cũng được tác giả gửi tặng chiến sĩ bộ đội hải quân vùng 4.
Với ý nghĩa động viên các anh vững vàng yên tâm công tác.
Triển lãm mở cửa đón khách đến hết ngày 5 tháng 5.